Nhiều ngày qua, những trận mưa lớn vẫn tiếp diễn khiến tình trạng sạt lở đất tại khu vực xã Đạ Đờn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng tiếp tục diễn biến xấu.
Hàng chục hecta cà phê chuẩn bị vào mùa thu hoạch bị vùi lấp, thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Tình trạng sạt lở đất bất thường xảy ra tại thôn Yên Thành và Đa Nung Bê, xã Đạ Đờn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Được phát hiện từ ngày 9 tháng 10 trên diện tích khoảng 12 hectare, nhưng do mưa lớn kéo dài, đến nay đã ghi nhận thêm nhiều điểm sạt lở.
Theo người dân, tình trạng sạt lở đất diễn ra quá nhanh, khiến nhiều người không kịp thu hái cà phê, làm hàng chục hecta cà phê vào mùa thu hoạch bị vùi lấp.

được phát hiện từ ngày chín tháng mười trên diện tích khoảng mười hai hectare nhưng do mưa lớn kéo dài đến nay đã ghi nhận thêm nhiều điểm sạt lở

tình trạng sạt lở đất bất thường xảy ra tại thôn yên thành và đa nung bê xã đạ đờn huyện lâm hà tỉnh lâm đồng